Tiếp tục điều tra sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án hình sự và bị can về nhận hối lộ.
Khám xét nơi ở đối với ba đối tượng trong ban giám đốc Trung tâm đăng kiểm cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngoài ông Đào Hữu Long, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế còn ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với hai phó giám đốc của trung tâm trên là ông Trần Hưng Huy và ông Dương Phúc Thiện.
Theo thông tin ban đầu, từ năm 2018 đến nay, các đối tượng trên đã có hành vi nhận tiền của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới.
Để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô và giấy phép chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trước đó ngày 13 tháng 2, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phong tỏa khám xét hai cơ sở của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ở thành phố Huế và thị xã Hương Trà.
Còn tại Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam ông Bùi Văn Tấn.
Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tp Đà Nẵng và hai người liên quan là Lương Ngọc Vũ, đăng kiểm viên.
Lương Kim Quang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ để điều tra về tội nhận hối lộ.
Theo điều tra, bước đầu xác định được khi tiến hành việc đăng kiểm xe cơ giới.
Đăng kiểm viên Lương Ngọc Vũ thấy có nhiều xe thay đổi kết cấu thiết kế, không đúng với điều kiện cấp giấy chứng nhận đăng kiểm.
Vũ liên hệ người thân là Lương Kim Quang để lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ.
Nhằm làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện trên.
Chủ xe hoặc người đưa xe đi đăng kiểm phải đưa tiền cho Vũ.
Vũ chia số tiền này cho giám đốc là ông Bùi Văn Tấn.
Sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ dừng hoạt động.
Vũ và Quang sử dụng các hồ sơ đã ký khống để hợp thức hóa thủ tục đăng kiểm cho nhiều xe có cải tạo thay đổi kết cấu.
Số tiền có được cả ba người chia nhau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Hờ Phi Dê, sinh năm 1991.
Chú xã Đắc Liêng, huyện Lắc, nguyên chủ tịch Hội Chữ thập đỏ xã Đắc Liêng để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Quá trình điều tra bước đầu xác định, vào tháng 10 năm 2015, Hơ Phi đã chiếm đoạt hơn 46 triệu đồng tiền quỹ của hội để chi tiêu cá nhân.
Trong thời gian từ cuối năm 2019 đến tháng 8 năm 2021, Hơ Phi Dê còn nhiều lần chiếm đoạt tiền quỹ của Hội Chữ thập đỏ xã Đắk Liêng với tổng số tiền là khoảng 54 triệu đồng.
Đây là số tiền của các hộ dân xã Đắk Liêng đóng góp vào quỹ của Hội Chữ thập đỏ xã.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lắc đang tiếp tục điều tra để xác minh làm rõ.
Theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Đặng Quang Hiếu, 30 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an bắt quả tang.
Hiếu đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại một phòng trọ ở khu phố 3, phường Tân Hiệp.
Thu giữ 429 viên nén nghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Gói ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh, Hiếu khai toàn bộ số tang vật trên đều là ma túy được mua lại của đối tượng chưa rõ lai lịch ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá 50 triệu đồng về để bán lại cho các con nghiện kiếm lời thì bị bắt.
Cục Quản lý thị trường Tp Hcm vừa tiến hành kiểm tra hai địa điểm kinh doanh mỹ phẩm trên địa bàn quận Gò Vấp.
Có dấu hiệu nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, có dấu hiệu giả mạo các thương hiệu nổi tiếng.
Tại điểm kinh doanh nằm ở số 227/25 Nguyễn Tư Giản, quận Gò Vấp, đội quản lý thị trường số 2 phát hiện.
Và tạm giữ hơn 6.000 sản phẩm có dấu hiệu nhập lậu không rõ nguồn gốc gồm dầu gió xanh Singapore, tẩy tế bào chết spa.
Dầu xả bưởi, kem body Bạch Ngọc Liên và nhiều mỹ phẩm khác.
Ước tính số hàng này trị giá gần 1,2 tỷ đồng.
Tại điểm kinh doanh ở chỗ 284/1 Phạm Văn Chiêu cũng thuộc quận Gò Vấp.
Lực lượng quản lý thị trường thu giữ gần 340 thùng hàng hóa với tổng số lượng trên 30.000 sản phẩm khử mùi Coast lột mụn, nước hoa, xịt chống nắng.
Tổng trị giá số hàng này là trên 738 triệu đồng.
Lực lượng quản lý thị trường xác định toàn bộ hàng hóa tại hai địa điểm trên đều do một người làm chủ, có dấu hiệu nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hàng có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu.
Hiện vụ việc đang được xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Đà Nẵng cho đến nay thì 100% các xã phường trên địa bàn đã hình thành tổ công nghệ số cộng đồng.
Hoạt động tại Ủy ban Nhân dân cấp xã và khu dân cư, tổ công nghệ số đã hỗ trợ hướng dẫn cho người dân tiếp cận và thực hiện các thủ tục dịch vụ công trực tuyến.
Bước đầu, việc xây dựng các tổ công nghệ số cộng đồng đã mang lại hiệu quả tích cực, là mắt xích quan trọng trong việc thực hiện chuyển đổi số hiện nay.
Nhà văn hóa thôn Bầu Cầu, xã Hòa Châu là nơi hoạt động của tổ công nghệ số cộng đồng.
Với 8 thành viên và được trang bị hai máy tính kết nối internet, tổ công nghệ số này đã giải quyết nhiều thủ tục hành chính cho người dân ngay tại thôn.
Sau khi tiếp nhận thông tin, hồ sơ của người dân sẽ được liên thông đến bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân cấp xã và nhận kết quả ngay tại nhà.
Nhận những cái hồ sơ thì về đây để cập nhật nhanh hơn, gọn hơn và tiết kiệm thời gian cho bản thân và cả chính quyền nữa.
Chuyển đổi số tại cấp xã phường ở Đà Nẵng tập trung triển khai.
Trên tất cả các lĩnh vực, đối với các thủ tục liên quan đến quản lý cư trú, quản lý nhân hộ khẩu, người dân cũng được tạo điều kiện giải quyết ngay tại khu dân cư.
Hơn nữa, thông qua các hoạt động tuyên truyền như thế này, các thủ tục làm căn cước công dân, cấp mã định danh điện tử, thông tin liên quan đến sổ hộ khẩu đều được hướng dẫn cụ thể đến từng người dân.
Thông tin mà thay đổi về là coi như là trong hộ khẩu là ban đầu là người dân họ cũng có suy nghĩ này suy nghĩ kia.
Nhưng mà đối với thôn đã có.
Mấy cuộc tuyên truyền rồi, mời công an phối hợp với lại thôn là tuyên truyền cho bà con.
Sau này tất cả các dữ liệu mà nằm trong căn cước công dân gắn chip đó là họ bấm lên đó là giải thích cho họ là coi như là cha mẹ con là coi như nó có rất rõ ràng rồi.
Không cần bà con tới vấn đề đó.
Khi mà người dân ở địa phương mà cần làm các thủ tục giấy tờ gì liên quan thì có tổ công nghệ số sẽ hỗ trợ tại nhà.
Và khi mà hoàn thành xong các bước thì lúc đó người dân có thể là tự.
Đến công an xã để đăng ký thủ tục giấy tờ.
Còn hai thì có thể người ta sẽ làm trên dịch vụ công điện tử.
Cho nên là rất tạo điều kiện thuận lợi cho người dân để thực hiện tất cả các thủ tục hành chính của mình.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông, thành phố Đà Nẵng có gần 2.500 tổ công nghệ số cộng đồng với 13.000 thành viên.
Mô hình này giúp đưa công nghệ số vào mọi ngõ ngách, thúc đẩy ứng dụng công nghệ thông tin mang tiện ích đến người dân.
Trong quá trình chuyển đổi số để cho nó có hiệu quả thì về phía xã cũng đã thành lập.
Ban chỉ đạo cơ cấu đảm bảo các thành phần theo hướng dẫn.
Và bên cạnh đó Hòa Phước thì có 10 thôn.
Thì chúng tôi cũng đã thành lập 10 cái tổ chuyển đổi số cộng đồng.
Và bên cạnh đó thì Bộ Công an cũng chỉ đạo quyết liệt trong cái việc mà.
Cái đề án 06 về dữ liệu dân cư.
Thì chúng tôi cũng đã thành lập các tổ 10 thôn 10 tổ về thu thập dữ liệu dân cư.
Để rồi chúng ta phục vụ cho cái việc mà cập nhật lên cái hệ thống và phục vụ cho chuyển đổi số.
Chuyển đổi số bắt đầu từ người dân.
Lấy người dân làm trung tâm, làm cho người dân thấy công nghệ là thứ dễ dàng thiết thực.
Các tổ công nghệ số cộng đồng là những cánh tay nối dài của đề án chuyển đổi số ở Đà Nẵng.
Tuy nhiên, việc giám sát phải thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Và không làm ảnh hưởng đến hoạt động của cán bộ chiến sĩ.
Thực thi nhiệm vụ. Thực tế hiện nay, một bộ phận người dân đang lợi dụng quyền giám sát này để gây cản trở.
Thậm chí lăng mạ, xúc phạm các cán bộ chiến sĩ khi đang làm nhiệm vụ.
Vậy liệu người dân có đang hiểu đúng quyền giám sát công an nhân dân?
Một vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi đã mời luật sư Diệp Năng Bình để chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này.
Hàng loạt các clip đăng tải trên mạng xã hội việc bắt lỗi cảnh sát giao thông.
Thậm chí có những người đi theo dõi cảnh sát giao thông làm việc và đăng tải trên mạng xã hội.
Hàng loạt ngôn từ, hành động khiếm nhã xúc phạm lực lượng công an nhân dân khi đang làm nhiệm vụ.
Người dân có quyền được giám sát các anh theo thông tư 07 67. Đấy, đúng rồi, anh nói Bây giờ là Anh điều khiển xe ô tô 88 30A 07224. Đúng rồi, đúng rồi. Bây giờ tôi yêu cầu anh cho tôi kiểm tra nồng độ cồn hơi thở của anh.
Trước khi các anh thổi tôi đang có rất nhiều thời gian. Tôi vừa uống rượu xong.
Nhưng mà vấn đề là uống lúc nào thôi, nhưng mà vấn đề cái chỗ là các anh cho tôi xem cái chuyên đề mà.
Dừng xe của tôi mà yêu cầu là thổi nồng độ cồn và yêu cầu kiểm tra hành chính. Hai vấn đề.
Nhưng mà tôi đã yêu cầu phía bên công an là cho tôi là công dân quyền được phép xem chuyên đề về kiểm tra nồng độ cồn.
Liệu những hành vi như thế này có đúng luật hay đang lạm dụng quyền giám sát lực lượng thực thi nhiệm?
Lời đầu tiên xin được cảm ơn luật sư Diệp Năng Bình đã nhận lời tham gia của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Theo quy định của pháp luật thì người dân được quyền giám sát công an nhân dân. Vậy theo ông, quyền này được quy định như thế nào ạ?
Có thể là chúng ta thấy là theo quy định tại nghị định tại thông tư 67 của Bộ Công an năm 2019.
Thì người dân được quyền giám sát lực lượng công an trong những cái trường hợp.
Ví dụ như đó là kiểm tra cái việc mà pháp luật thực thi trong cái.
Quá trình là giao thông vấn đề hoặc là người dân được quyền giám sát là cái ứng xử của lực lượng công an khi mà tiếp xúc với nhân dân.
Do đó thì là trong những trường hợp này thì người dân được quyền giám sát.
Tuy nhiên, cái việc giám sát này thì phải tuân thủ theo các quy định của pháp luật.
Ví dụ như là không làm cản trở cái lực lượng cảnh sát giao thông họ đang làm thực thi nhiệm vụ.
Và.
Ngoài ra thì những cái clip mà giám sát này cũng không được phải phản ánh một vấn đề một cách trung thực.
Không được cắt ghép hoặc là có mang tính chất bôi nhọ lực lượng công an.
Vâng, hiện nay thì có rất nhiều clip trên mạng xã hội.
Thậm chí là có những người lợi dụng mạng xã hội để chuyên theo dõi.
Bôi nhọ, thậm chí là đe dọa lực lượng công an nhân dân đang làm nhiệm vụ.
Vậy thì theo ông, quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào ạ?
Chúng ta có thể thấy là những cái người mà hay có biểu hiện chống đối lực.
Mà cảnh sát giao thông đang thực thi nhiệm vụ thì ở đây chúng ta có thể thấy là các đối tượng này.
Thường thường là những người đang có nồng độ cồn và họ biết là cái việc mà thổi nồng độ cồn này.
Sẽ dẫn đến cái việc mà biết được cái chính xác là họ đang có cái nồng độ cồn trong trong người.
Do đó thì họ thường có những cái biểu hiện chống đối.
Còn theo tôi nghĩ, theo cá nhân tôi nghĩ thì nếu mà những người mà chúng ta bình thường.
Không vi phạm pháp luật thì chúng ta thường thường là hợp tác với lại.
Các cơ quan chức năng để chúng ta có thể là mong là sẽ giải quyết cái vụ việc sớm.
Và để chúng ta tiếp tục cái hành trình.
Tuy nhiên thì có những cái đối tượng họ lợi dụng cái điều này để họ câu like, câu view.
Hoặc là họ có những cái việc hành động chống đối và họ tạo ra một cái dư luận xấu.
Một cái hình ảnh xấu đối với lực lượng công an nhân dân.
Do đó thì tôi thấy là cái vấn đề này là chúng ta không nên.
Và tùy theo cái mức độ.
Thì hiện nay pháp luật cũng đang xử lý rất là mạnh đối với cái hành vi này.
Do đó khi mà tiếp xúc với thông tin thì chúng ta cần phải chọn lọc thông tin một cách.
Có chọn lọc để làm sao mà chúng ta tiếp không ảnh hưởng.
Bởi vì khi mà chúng ta tiếp nhận hoặc là chúng ta chia sẻ những cái hành vi vi phạm này.
Thì vô tình chúng ta cũng là vi phạm pháp luật.
Vâng, theo quan điểm của luật sư thì cần phải bổ sung thêm chi tiết nào?
Để lực lượng chức năng làm nhiệm vụ không bị áp lực.
Cũng như là người dân thì sẽ thực hiện quyền giám sát.
Không gặp những khó khăn ạ?
Về vấn đề này thì tôi thấy rằng là hiện nay pháp luật chúng ta cũng đã có những cái quy định đầy đủ.
Về việc mà người dân giám sát cũng như là chức năng nhiệm vụ quyền hạn.
Hoặc là tư thế tác phong của lực lượng cảnh sát giao thông khi mà thực hiện nhiệm vụ.
Do đó thì chúng ta thấy là tuy nhiên thì là cái sự việc này.
Hiện nay vẫn chưa được về quy định của pháp luật, các quy định của pháp luật này.
Thì hiện nay vẫn chưa được phổ biến một cách công khai.
Và một cách rộng rãi, dẫn đến là cái hoặc là có những cái tiktoker.
Họ làm những clip mà họ cắt ghép, lồng ghép vào những cái quy định pháp luật.
Một cách hiểu thiển cận.
Do đó là dẫn đến cái việc mà người dân mà điển hình như cái trường hợp vừa rồi.
Thì họ lại học luật trên TikTok.
Mà họ không biết được là các quy định của pháp luật trong trường hợp này nó cụ thể như thế nào.
Thì dẫn đến là cái việc mà họ hành xử với lực lượng cảnh sát giao thông một cách là chưa đúng, chưa đúng.
Do vậy thì theo tôi thì chúng ta cũng nên tuyên truyền phổ biến các quy định của pháp luật.
Đồng thời thì người dân cũng nên nhận thức được cái sự mà kiểm tra của giám sát của cảnh sát giao thông.
Trong khi mà họ điều hành hoặc là họ thực thi nhiệm vụ.
Và đặc biệt là trong cái vấn đề mà thổi nồng độ cồn hiện nay.
Bởi vì theo tôi thấy là cái việc này rất là đáng hoan nghênh.
Và nó cũng bảo vệ bản thân của.
Của chính người đang điều khiển phương tiện giao thông và đối với cũng là bảo vệ xã hội.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Xin cảm ơn chương trình.
Vâng, thưa quý vị, qua trao đổi vừa rồi chúng ta có thể thấy ghi âm ghi hình là quyền giám sát trực tiếp của người dân.
Nhưng nó cũng có những giới hạn mà người dân cần tôn trọng.
Việc giám sát đó không được gây cản trở hoạt động tác nghiệp của người thi hành công vụ.
Cũng như các lợi ích của công cộng.
không được sử dụng các hình ảnh đó vào nhiệm vụ
Ảnh đó vào những mục đích xấu như là cắt ghép nội dung để phát tán trên các phương tiện công cộng.
Nhằm làm mất uy tín của người thi hành công vụ.
Và phải tôn trọng quyền nhân thân của người bị giám sát.
Mọi hành vi sử dụng hình ảnh cá nhân của bất cứ ai trên phương tiện công cộng.
Cũng cần phải được sự đồng ý của đương sự.
Việc sử dụng những thông tin đó vào mục đích gì?
Nếu vi phạm những quy định của pháp luật thì phải chịu trách nhiệm.
Vì vậy là công dân có trách nhiệm, hãy tích cực tham gia góp ý chân thành.
Mang tính xây dựng về các mặt công tác.
Trong đó có tinh thần trách nhiệm, lễ tiết, tác phong của cán bộ chiến sĩ công an.
Trân trọng tiếp thu những ý kiến đóng góp phê bình của người dân.
Không chỉ giúp lực lượng cảnh sát giao thông.
Mà ngay cả lãnh đạo Bộ Công an.
Chỉ huy các đơn vị địa phương hàng ngày.
Tự soi tự sửa để không ngừng nâng cao trình độ.
Gần dân, sát dân.
Hiểu và phục vụ nhân dân được tốt hơn.
Tiếp sau đây là một số chính sách mới đáng chú ý. Giấy như họ tên, ngày.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua những nội dung đáng chú ý có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 2, bước sang ngày làm việc thứ 6, đoàn công tác cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam tiếp tục tham gia cứu nạn cứu hộ tại tỉnh Adiyaman, Thổ Nhĩ Kỳ.
Báo Công an Nhân dân đề cập tới hoạt động này có bài viết "Chạy đua với thời gian để cứu nạn nhân động đất".
thưa quý vị ngày mười sáu tháng hai bước sang ngày làm việc thứ sáu đoàn công tác cứu nạn cứu hộ bộ công an việt nam tiếp tục tham gia cứu nạn nhân động đất
Nghiệp, tinh thần nỗ lực tổ chức công tác cứu nạn cứu hộ hiệu quả, an toàn của lực lượng cảnh cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Căn cứ vào tính toán thực tế, đoàn công tác Bộ Công an dự kiến tham gia hoạt động cứu nạn cứu hộ khoảng 10 đến 12 ngày, sau đó đoàn trở về nước trước ngày 20 tháng 2 năm 2023.
Trong trường hợp có yêu cầu đặc biệt, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ và chính phủ Việt Nam sẽ quyết định việc gia hạn ở lại hỗ trợ nữa hay về theo đúng kế hoạch.
Bộ Công an vừa có tờ trình gửi chính phủ về đề nghị xây dựng dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam. Thông tin được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Bộ Công an cho rằng, việc sửa đổi bổ sung khoản 3 điều 6 luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam theo hướng bổ sung thông tin về nơi sinh là thông tin cơ bản trong giấy tờ xuất nhập cảnh là cần thiết.
Bộ Công an cũng cho biết, thời gian qua.
Tình trạng công dân đề nghị cấp hộ chiếu khi đến hẹn nhận kết quả nhưng không đến nhận hộ chiếu.
Không đề nghị trả hộ chiếu qua bưu chính công ước, dẫn đến nhiều khó khăn trong công tác trả hộ chiếu cho công dân.
Cũng như việc quản lý hộ chiếu đã cấp cho công dân mà không đến nhận.
Do vậy, cần nghiên cứu bổ sung quy định về việc hủy giá trị sử dụng hộ chiếu phổ thông.
Điều 27 đối với các trường hợp đã được cấp hộ chiếu mà không đến nhận kết quả.
Để đảm bảo hiệu quả công tác cấp giấy tờ xuất nhập cảnh nói riêng.
Công tác quản lý xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam nói chung.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Đề xuất gói tín dụng 110.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội.
Thời điểm thanh lọc phân khúc thị trường nhà cao cấp.
Bộ Xây dựng đề xuất gói 110.000 tỷ cho vay phát triển nhà ở xã hội.
Nhà ở công nhân qua các ngân hàng thương mại.
Theo các chuyên gia.
Khi thị trường đang khan hiếm nguồn cung.
Nếu gói hỗ trợ này được phê duyệt và sớm triển khai.
Thì lượng sản phẩm trên thị trường phong phú.
Việc này cũng đồng nghĩa với những phân khúc bất động sản cao cấp bị tồn kho.
Sẽ phải bán hạ giá hoặc dễ bị bỏ quên.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cho rằng.
Nhà ở xã hội nhằm giúp các đối tượng chính sách có cơ hội an cư.
Chính vì vậy, cần phải có chế tài phạt nặng những trường hợp.
Sử dụng không đúng mục đích, trục lợi chính sách.
Nếu quản lý không cẩn thận, dễ rơi vào tay độ cò.
Họ sẽ nhảy vào ôm lướt sóng.
Và lúc đó cơ hội cho những người thu nhập thấp lại khó.
Thông tin liên quan đến các sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 14 đối tượng liên quan đến các sai phạm tiêu cực.
Trong quá trình đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Xảy ra tại tri cục đăng kiểm số 6 và tri cục đăng kiểm số 9.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cụ thể, Hoàng Văn Duy, giám đốc Chi cục Đăng kiểm số 9.
Lê Hải Hòa, Vũ Phương Huy, Nguyễn Văn Hiền, đăng kiểm viên tri cục đăng kiểm số 9.
Phạm Việt Dũng, Phạm Tiến Bình, Phạm Văn Dương, Nguyễn Văn Duẩn.
Mai Ngọc Cường, Nguyễn Văn Đồng, đăng kiểm viên Tri cục đăng kiểm số 6.
Bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng còn lại là các đối tượng môi giới bị khởi tố về tội đưa hối lộ.
Trong sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh cũng tổ chức họp báo cung cấp thông tin cho báo chí.
Về diễn biến mới trong vụ án liên quan đến các sai phạm tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về buổi họp báo trong các bản tin sau.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Bảy đối tượng cùng chú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Liên quan đến vụ án thì Nguyễn Thị Phúc Mỹ trú tại tp hcm.
Cũng bị khởi tố về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ngoài ra, công an còn tiến hành điều tra đối với Nhất Phương và Nguyễn Văn Tài.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ năm 2022 đến hết tháng 1 năm 2023.
Bọn chúng đã gây ra 43 vụ cướp giật tài sản của người dân tại Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng, 13 xe mô tô, 3 sợi dây chuyền và nhiều mã.